Thưa quý vị, theo Bộ Y tế cho biết từ 17 h ngày 25 tháng 9 đến 17 h ngày 26 tháng 9.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.011 ca nhiễm mới trong nước.
Tại 35 tỉnh thành phố, có 5.313 ca trong cộng đồng.
Trong ngày có 11.477 bệnh nhân khỏi bệnh.
Trong ngày 25 tháng 9 có 787.838 liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 38,3 triệu liều.
Và cũng trong ngày hôm nay, Văn phòng Chính phủ đã có văn bản.
Truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về việc công nhận hộ chiếu vaccine.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính giao Bộ Ngoại giao chủ trì.
Phối hợp với Bộ Y tế và các bộ ngành liên quan khẩn trương làm việc.
Với các cơ quan chức năng của các quốc gia ASEAN, EU, Mỹ, Trung Quốc.
Nhật Bản, Hàn Quốc và các quốc gia khác trên thế giới.
Để công nhận lẫn nhau về hộ chiếu vaccine.